Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, đối với mẹ bầu, dinh dưỡng tốt giúp mẹ có sức đề kháng tốt, vượt cạn thành công, sớm phục hồi sức khỏe sau sinh, tăng cường nguồn sữa cho con bú, giảm nguy cơ mắc một số tai biến sản khoa hoặc các bệnh lý dễ gặp trong thai kỳ.
Tuy nhiên, nhiều mẹ bầu thường có tâm lý khi mang thai phải ăn cho hai người, thậm chí ba người nếu mang song thai. Do đó đã dẫn đến những sai lầm trong vấn đề cung cấp dinh dưỡng.
Điều này có thể gây ra những tác hại đối với chính thai nhi và sức khỏe của mẹ bầu.
Cùng lắng nghe những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh để có thêm những thông tin cụ thể về vấn đề dinh dưỡng khoa học cho mẹ bầu.
đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ
Bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Chế độ ăn của mẹ bầu cần đảm bảo như thế nào để vào con không vào mẹ?
Mẹ không tăng cân quá nhiều mà con vẫn được phát triển khỏe mạnh?
Và chúng ta cần ưu tiên những nhóm thực phẩm nào thưa bác sĩ?
Để cho đứa con tăng trưởng tốt á, thì mình biết là cái mình chuẩn bị dinh dưỡng trong những cái giai đoạn mà từ trước khi mang thai rất là quan trọng.
Nếu mình suy dinh dưỡng quá hay là mình bị thiếu máu chẳng hạn thì mình cần phải ăn nhiều lên chút để mình tăng cân cho đủ.
Để không suy dinh dưỡng nữa.
Hoặc là không bị thiếu máu nữa trước khi mang thai.
Và khi mang thai rồi thì mình cần phải ăn uống đầy đủ.
Thì cái việc mà dinh dưỡng nó vào con hay vào mẹ thì nó cũng sẽ tùy thuộc vào cái khẩu phần ăn của người mẹ là một.
Thứ hai là cái loại thức ăn.
Và cái thứ ba là bệnh lý của cái thai kỳ đó.
Chẳng hạn như là bệnh lý của người mẹ có thiếu máu hay không.
Cái sự tạo thành bánh nhau như thế nào.
Cái mức độ vôi hóa.
Hoặc là cái.
Dây rốn chẳng hạn, tình trạng nó nhỏ quá.
Hoặc là nó bị xoắn.
Hoặc là bị cuộn lại, bị cột lại chẳng hạn.
Thì nó ảnh hưởng đến cái sự phát triển của thai.
Thì nói chung là để một đứa con mình được phát triển đầy đủ, đủ cân, đủ ký.
Thì mình cần phải ăn uống đầy đủ, đa dạng nhiều loại thực phẩm khác nhau.
Và mình chú ý là không có ăn.
Thế như đôi khi mình có những cái sở thích là mình thích ăn chè nhiều hơn.
Hoặc là thích ăn nhiều đồ.

Thì mình phải chú ý là những cái ý thích đó mình cũng chiều theo ý thích của mình.
Mình cũng ăn.
Nhưng mà mình không có lạm dụng, không có ăn nhiều quá, không có ăn thoải mái.
Mà mình nên chú ý là phải đa dạng nhiều loại thực phẩm.
Vâng, với các mẹ bầu bị tiểu đường thai kỳ thì nên ăn uống ra sao thưa bác sĩ?
Thì những người này á, cần phải gặp bác sĩ dinh dưỡng.
Tư vấn cái chế độ ăn phù hợp.
Tại vì cái khẩu phần ăn lúc này á, nó phải thay đổi.
Mặc dù là vẫn phải tăng cái lượng dinh dưỡng lên như những phụ nữ bình thường.
Tuy nhiên nếu mình ăn uống không có cân đối hoặc mà tăng quá nhiều.
Thì cái đường huyết mình không kiểm soát được.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của mẹ cũng như là đến thai nhi.
Cho nên là những cái trường hợp này thì mình cần phải có cái ăn uống, cái khẩu phần ăn nó hơi thay đổi.
Ví dụ như là cái lượng cơm chẳng hạn, cái lượng bột đường trong mỗi bữa ăn.
Cơm, bún, mì, phở, khoai, bánh mì chẳng hạn.
Hay là những cái loại thức ăn ngọt như là.
Bánh ngọt, chè, trái cây ngọt, vân vân.
Thì mình cần phải kiểm soát kỹ.
Có nghĩa là mình ăn một bữa ăn thì mình giảm cái lượng bột đường xuống, không ăn quá nhiều.
Và có thể là thường những người này thì phải chia nhỏ bữa ăn ra.
Ngoài ba bữa ăn chính ăn ít cơm rồi á.
Thì những bữa ăn phụ mình cũng sẽ ăn thêm một ít bột đường.
Và ít những cái chất thực phẩm khác như là trái cây hoặc là sữa, vân vân.
Để mà cung cấp đủ dinh dưỡng.
Nhưng mà vẫn kiểm soát cái lượng bột đường đầy đủ.
Cho người mẹ. Thì.
Những cái trường hợp này thì mình cần là ăn tăng rau nhiều hơn chút.
Rồi những cái loại chất béo á, như là dầu mỡ hay là da đồ.
Mình nên là kiểm soát bớt.
Có nghĩa là mình hạn chế ăn. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Với đội ngũ chuyên gia chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm, hệ thống cơ sở vật chất cao cấp, hiện đại, đạt chuẩn quốc tế, trang thiết bị tối tân.